Thưa quý vị, nhằm cung ứng đầy đủ hàng hóa cho người dân Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đảm bảo không tăng giá hàng thiết yếu, Sở Công Thương tp Hà Nội đã đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó có đa dạng kênh phân phối từ trực tiếp đến trực tuyến.
Trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán Quý Mão năm nay, ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn thành phố.
Đạt khoảng 39.500 tỷ đồng, tăng 15% so với năm ngoái.
Đáng chú ý, năm nay Hà Nội có 35 doanh nghiệp bao gồm các sàn thương mại điện tử, siêu thị, hệ thống phân phối.
Cửa hàng lớn có hình thức bán hàng trực tuyến qua điện thoại, website, ứng dụng thương mại điện tử.
Để người tiêu dùng nắm bắt thông tin, chủ động mua hàng hóa.
Sở cũng kết hợp với các cơ quan chức năng có 4 đoàn kiểm tra liên ngành kiểm tra chất lượng hàng hóa.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, các cơ sở phân phối hàng hóa dịp Tết, đảm bảo không xảy ra tình trạng găm hàng thổi giá.
Triệt để xử lý hàng giả kém chất lượng để bảo vệ người tiêu dùng.